Từ kinh phí hỗ trợ của Quỹ Mái ấm Công đoàn, hàng trăm ngôi nhà dành cho công nhân viên chức người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Quảng Ngãi đã được xây dựng.
Những hoạt động thiết thực như vậy đã thực sự sẻ chia, an ủi và hỗ trợ rất lớn cho người lao động để họ ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, cống hiến.
Chị Đinh Thị Ri ở xã Long Môn, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi là công chức xã.
Hoàn cảnh gia đình rất khó khăn, vợ chồng chị Ri sống trong ngôi nhà cấp 4 chật hẹp, rột nát.
Đầu năm 2019, chị Ri được nhận hỗ trợ 40 triệu đồng từ quỹ Mái ấm công đoàn của Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi để xây được một ngôi nhà mới.
Bây giờ không có nhà mới là.
Vui mùa đông sắp tới là gia đình được ấm cúng hơn, được cũng như con cái được học hành này kia được tốt hơn, và bản thân tôi cũng sẽ cố gắng làm việc.
Tốt hơn nữa để công cụ là nhà nước đã quan tâm.
nhiều năm nay chị ri được nhận hỗ trợ bốn mươi triệu đồng
Thành phố Quảng Ngãi, sống chung với bố mẹ chồng trong ngôi nhà nhỏ chật hẹp, xuống cấp nghiêm trọng.
Vừa phải nuôi cha già mẹ yếu con nhỏ nên gia đình chị chưa đủ khả năng dựng lại nhà.
Vừa qua, nhận được sự hỗ trợ từ quỹ mái ấm công đoàn, anh chị đã mạnh dạn xây nhà mới.
Mơ ước để mà chồng có một cái chỗ ở cho nó ổn định thì được sự quan tâm, tạo cái điều kiện để mà công đoàn hỗ trợ.
Thì đến nay thì nó hoàn thành thì cũng rất là vui mừng.
Được biết đến nay đã có 279 mái ấm công đoàn được xây mới, sửa chữa với kinh phí vận động hơn 10 tỷ đồng.
Chương trình đã khẳng định ở đâu có công nhân viên chức lao động gặp hoàn cảnh khó khăn.
Ở đó có sự hỗ trợ của đoàn viên công đoàn tỉnh.
Địa bàn tỉnh Quảng Ngãi còn rất là nhiều cái công nhân viên chức và người lao động khó khăn về nhà ở. Chính vì vậy mà trong thời gian sắp đến, chúng tôi lại tiếp tục là huy động trong công nhân viên chức và người lao động mỗi năm đóng góp cho 20.000 đồng. Bên cạnh đó thì chúng tôi còn vận động các cái chủ doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị trong và ngoài tỉnh tiếp tục ủng hộ cái quỹ mái ấm công đoàn thông qua các cái hoạt động trong của từng năm.
Bằng những hoạt động thiết thực, những mái ấm công đoàn đã thực sự sẻ chia an ủi và tiếp lửa cho người lao động để họ ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, cống hiến.